Đối thoại ổn định chiến lược giữa Nga và Mỹ đã chính thức đóng băng.
Thông báo của một quan chức ngoại giao Nga đưa ra vào ngày hôm qua.
Theo hãng tin TASS, những liên hệ giữa Nga và Mỹ về vấn đề ổn định chiến lược sẽ được nối lại.
Một khi Nga hoàn tất chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Moscow tin rằng Mỹ đang hoàn tất các dự án triển khai tên lửa tầm trung và tầm ngắn.
Tại châu Âu và khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Việc triển khai vũ khí này sẽ khiến tình hình tiếp tục xấu đi.
Và càng kích động một cuộc chạy đua vũ trang.
Vòng đối thoại đầu tiên về ổn định chiến lược Nga-Mỹ diễn ra cuối tháng 7 năm 2021.
Qua đó mở ra các cơ hội nhằm tái khởi động một cuộc đối thoại mang tính xây dựng giữa hai bên.
Về các lĩnh vực đem lại lợi ích chung.
Đến cuối tháng 9 cùng năm, Mỹ và Nga thông báo đã tiến hành cuộc thảo luận chuyên sâu và thực chất.
Trong khuôn khổ đối thoại chiến lược vòng 2 nhằm xoa dịu căng thẳng giữa hai cường quốc hạt nhân lớn nhất thế giới này.
Trong tuyên bố chung được đưa ra sau cuộc họp, Bộ Ngoại giao hai nước cho biết.
Phái đoàn hai nước đã nhất trí thành lập hai nhóm làm việc.
Trong đó một nhóm sẽ xem xét các biện pháp kiểm soát vũ khí trong tương lai.